Trong một diễn biến mới nhất, người đứng đầu nước Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng ở miền đông Ukraine khẳng định.
Có thể tổ chức trưng cầu ý dân về việc sáp nhập Nga trong tương lai gần.
Người đứng đầu nước Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng ở miền đông Ukraine cho rằng trong tương lai gần,
Một cuộc trưng cầu sẽ diễn ra tại vùng lãnh thổ Lugansk.
Mọi người sẽ thực hiện quyền hiến pháp và bày tỏ ý kiến về việc gia nhập Nga.
Tình hình giao tranh tại vùng Donbass đã leo thang kể từ ngày 17 tháng 2.
Tại thời điểm đó, người đại diện vùng Donetsk và Lugansk đã lên tiếng đề nghị chính phủ Nga hỗ trợ về mặt quân sự.
Donetsk và Lugansk tuyên bố độc lập khỏi Ukraine vào năm 2014.
Mười bốn, các nỗ lực của quân đội Ukraine nhằm giành lại khu vực này bằng vũ lực đã thất bại.
Sau đó, các bên ngừng bắn theo các thỏa thuận đã được ký kết ở Minsk, Belarus.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé